Phải báo trước, con hiểu chưa? Thoải mái.
Đi, tự vào đi vào.
Đi, vào đi á. Để cho chơi ở đây một lát thôi nhá, xuống bế cho mẹ.
là khen ngợi bà con đã có tinh thần cảnh giác
Sự việc rồi. Anh ta.
Pháp luật thì đã có pháp luật xử lý, đừng vì.
Một phút nông nổi rồi đánh.

Đoàn kết, bắt sống, bắt quả tang.
Tên trộm này. Chúng tôi xin nhận và giao nộp cho công an xã. Tôi hứa là sẽ báo cáo việc này đầy đủ để công an xã sẽ xử lý đúng người, đúng tội.
Không bỏ lọt tội phạm.
Nên là bà con cứ yên tâm nhá.
Được rồi. Thanh niên sức dài vai rộng.
Chọn cái việc tử tế mà làm lại đi trộm.
Chó. Chó dại có hai lần thôi ạ.
Giờ tôi mời bà Ngoan.
Mang theo tang vật.
Lên trên công an xã.
Để mà làm biên bản sự việc.
Qua sự việc này ấy,
Thì chúng tôi cũng khen ngợi cô Mến.
Đã có tinh thần cảnh giác.
Gọi điện báo cho công an xã.
Việc này là cháu sẽ được khen thưởng đấy. Thế ạ?

em cố với bà đi

trộm ch nó
trộm ch có
mình vô công cảnh
đây là nhưngeling